Thưa quý vị, ngày 29 tháng 12, Công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công sòng bạc.
Tại căn nhà số 489A xẹt 21 xẹt 64 Huỳnh Văn Bánh, quận Phú Nhuận, tạm giữ 9 đối tượng.
Trong đó Trần Kỳ Quang sinh năm 1998 và Nguyễn Đặng Chấn Hải sinh năm 1999.
Là hai đối tượng tổ chức và trực tiếp tham gia đánh bạc.
Tại cơ quan điều tra, Quang và Hải khai thuê căn nhà trên để tổ chức đánh bạc.
Sòng bạc hoạt động hơn một tháng nay theo hình thức bài poker, xì tố và đổi phỉnh chip lấy tiền.
Theo đó, các đối tượng có sự phân công nhiệm vụ cụ thể như chiêu dụ các con bạc tham gia.
Riêng người phục vụ chia bài, người thực hiện nhiệm vụ cảnh giới và được trả công 200.000 đồng một ngày một người.
Hàng ngày, Hải và Quang luân phiên nhau ghi sổ thông tin số tiền phỉnh chip khách mua.
Đến cuối giờ tổng kết lại chia nhau.
Bình quân mỗi ván bài, Quang và Hải lấy tiền sâu 5% tổng số tiền khách thắng.
Mặc dù tuổi đời còn rất trẻ nhưng phương thức tổ chức đánh bạc của Quang và Hải rất tinh vi.
Có sự chuẩn bị đối phó với cơ quan chức năng như là nơi tổ chức đánh bạc được bố trí trên tầng 4 của căn nhà.
Cổng kính tường cao, trang bị nhiều lớp cửa, cửa chỉ mở được bằng vân tay của Quang và Hải.
Gắn camera giám sát người ra vào căn nhà và thuê người cảnh giới trong suốt thời gian đánh bạc.
Tăng vật thu giữ gồm gần 210 triệu đồng tiền mặt, 6 điện thoại di động và một số dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.